Sau dịp Tết Nguyên đán, việc giá điện bất ngờ tăng cao đã gây xôn xao dư luận.
Khiến nhiều hộ dân không khỏi ngỡ ngàng.
Trước những thắc mắc phản ánh trên, đại diện Tổng công ty Điện lực thành phố Hà Nội đã lên tiếng lý giải nguyên nhân.
Khiến hóa đơn điện tăng gấp đôi so với thời gian trước.
Theo đó, những ngày qua, một số khách hàng ở Hà Nội cho biết vừa nhận được thông báo thanh toán tiền điện.
Của các đơn vị điện lực thuộc Tổng công ty Điện lực Hà Nội, EVN Hà Nội.
Với hóa đơn tiền điện tăng gấp đôi so với lần thanh toán gần nhất.
Trên thực tế, vào thời điểm cuối tháng 9, đầu tháng 10 năm 2023.
Ở khu vực thành phố Hồ Chí Minh và một vài địa bàn khu vực miền Bắc.
Cũng có nhiều khách hàng phản ánh tình trạng hóa đơn tiền điện tăng cao.
Trước băn khoăn của người tiêu dùng về lượng điện tiêu thụ của khách hàng trong thời gian tăng thêm.
Sẽ ảnh hưởng đến quyền lợi khách hàng khi tính giá điện sử dụng theo bậc thang.
EVN Hà Nội đã cam kết quyền lợi của khách hàng luôn được đảm bảo.
Do mức sử dụng điện sinh hoạt của từng bậc được điều chỉnh.
Theo số ngày thực tế của kỳ ghi chỉ số công tơ trong tháng có thay đổi.
Cụ thể, ngày 3 tháng 3, ông Lê Ánh Dương, Phó Tổng Giám đốc Điện lực thành phố Hà Nội cho biết.
Từ tháng 2 năm 2024, EVN Hà Nội đã triển khai thay đổi lịch ghi chỉ số công tơ.
Về ngày cuối tháng thay vì đầu tháng như trước đây.
Do vậy, số ngày tính tiền điện của đợt này tăng từ 30 ngày nâng lên thành 57 ngày.
Gồm số tiền điện khách hàng phải trả cho cả tháng 1 và tháng 2.
Thế nên hóa đơn tiền điện gần gấp đôi so với tháng trước.
Tuy nhiên, dù hóa đơn tiền điện cao thế nhưng quyền lợi của hơn 2,8 triệu khách hàng.
Sử dụng điện trên địa bàn thủ đô được đảm bảo.
Do mức sử dụng điện sinh hoạt của từng bậc cũng được điều chỉnh.
Theo số ngày thực tế của kỳ ghi chỉ số.
Theo đại diện EVN Hà Nội, việc thay đổi lịch ghi chỉ số điện không ảnh hưởng tới quyền lợi của khách hàng.
Khách hàng có thể kiểm tra sản lượng điện, sử dụng công cụ tính hóa đơn tiền điện trực tuyến.
Để tra cứu và tính toán hóa đơn tiền điện hàng tháng.
Lượng điện năng ghi nhận để tính hóa đơn tiền điện trong tháng dịch chuyển.
Sẽ nhiều hơn so với hóa đơn tiền điện của những tháng trước.
Các tháng tiếp theo đó sẽ trở lại bình thường.
Phó Tổng giám đốc Điện lực tp Hà Nội phân tích.
Trước đây, các hộ dân ghi chỉ số công tơ ngày mùng 3 hàng tháng nhưng với quy tắc mới.
Sẽ chốt công tơ ngày 29 tháng 2.
Đồng nghĩa, số ngày thực tế của kỳ hóa đơn này tăng lên 57 ngày.
Như vậy, số kW để hưởng giá điện bậc 1, bậc 2 sẽ từ 50 kW theo quy định.
Được giãn rộng tới 92 kW, bậc 3 bậc 4 được giãn rộng từ 100 số lên 184 số.
Đến nay, ngành điện ở các địa phương cũng đã giải thích tới khách hàng.
Về lộ trình ghi chỉ số công tơ điện thống nhất về ngày cuối tháng trên phạm vi toàn quốc.
Theo yêu cầu của Kiểm toán Nhà nước và sẽ hoàn thành công tác này vào năm 2025.
Tổng công ty Điện lực Hà Nội hiện đang kinh doanh bán điện cho khoảng 2,8 triệu khách hàng.
Với 100% dịch vụ điện được cung cấp trực tuyến trên các nền tảng số.
Đây là điều kiện thuận lợi để EVN Hà Nội đẩy nhanh lộ trình chuyển đổi.
Ghi chỉ số công tơ điện thống nhất về ngày cuối tháng.
Để hoàn thành vào năm 2024, sớm hơn một năm so với yêu cầu của chính phủ là 2025.
Qua ghi nhận, EVN Hà Nội đã bắt đầu thực hiện việc ký chốt chỉ số công tơ.
Vào ngày 30 tháng 11 năm 2023 tại các quận, huyện đủ điều kiện về hạ tầng kỹ thuật, nhân lực.
Ông Nguyễn Đình Thắng.
Phó Giám đốc Sở Công Thương Hà Nội cho biết, Sở đã có văn bản chỉ đạo.
Thống nhất trên toàn địa bàn thành phố về việc thay đổi ghi chỉ số công tơ điện của EVN Hà Nội.
Bởi đây là việc làm cần thiết, đảm bảo tính thống nhất trong quản lý.
Giảm thiểu được những sai sót trong quá trình ghi chỉ số và thanh toán quyết toán hóa đơn.
Bên cạnh đó, đảm bảo những công bằng cho khách hàng sử dụng điện.
Kể cả hộ tiêu thụ sinh hoạt và hộ sản xuất kinh doanh.
Đại diện Tập đoàn Điện lực Việt Nam cũng cho hay.
Việc thay đổi thời gian ghi chỉ số công tơ điện được EVN triển khai và có lộ trình.
trong cả giai đoạn từ năm hai nghìn hai mươi ba đến hai nghìn hai mươi năm
Theo đó, trong giai đoạn này, tùy địa phương lựa chọn thời điểm chuyển đổi ghi chỉ số công tơ.
Phù hợp với điều kiện tại mỗi địa phương, không nhất thiết phải làm ngay.
Đến nay, các tỉnh, thành phố ở phía Nam và miền Trung đã hoàn thành chuyển đổi.
Thời gian ghi chỉ số công tơ điện. Còn lại một số tỉnh, thành phố ở phía Bắc đang triển khai.
Như vậy, việc thay đổi lịch ghi chỉ số điện nhằm hỗ trợ khách hàng thuận tiện.
Giám sát điện năng tiêu thụ hàng tháng, chủ động trong việc thanh toán tiền điện.
Cũng như thuận lợi cho các doanh nghiệp thực hiện đúng quy định kế toán.
Qua công tác này, ngành điện sẽ ngày càng nâng cao chất lượng dịch vụ khách hàng.
Thực hiện hạch toán doanh thu tiền điện phát sinh đúng, đủ theo từng tháng.
Tuân thủ, đáp ứng đúng theo yêu cầu, quy định nghĩa vụ nộp thuế với nhà nước.
Thể hiện đầy đủ doanh thu trong năm tài chính phù hợp với chi phí phát sinh trong năm kế toán.
Về việc tiền điện tăng khi việc chuyển đổi ghi chỉ số công tơ dồn vào ngày cuối tháng.
Bà Tô Lan Phương, trưởng ban kinh doanh EVN Hà Nội giải thích.
Theo thông lệ, lịch ghi chỉ số công tơ điện trên địa bàn Hà Nội.
Diễn ra từ ngày 3 đến ngày 20 hàng tháng tùy địa bàn.
Khi chuyển đổi về ngày cuối tháng, tức ngày 30 hàng tháng.
Thì hóa đơn tiền điện sẽ cao hơn so với bình thường do số ngày tiêu thụ điện tăng lên.
Evn Hà Nội cam kết đảm bảo đúng quyền lợi của khách hàng.
Việc tính tiền điện theo bậc thang lũy tiến cũng không có sự thay đổi so với trước.
Theo bà Tô Lan Phương lý giải.
Việc thay đổi lịch ghi chỉ số công tơ điện về ngày cuối tháng thì có thể được giải thích như sau.
Bình thường thì khách hàng sử dụng điện sẽ ghi chỉ số từ ngày mùng 3 và có thể là đến ngày 20.
Thì thay vì việc khách hàng sẽ thanh toán tiền điện cho 30 ngày.
Thì số ngày sử dụng điện thực tế có thể là từ 41 ngày đến 58 ngày.
Quyền lợi của khách hàng sẽ được đảm bảo do căn cứ theo điều chỉnh số lượng ngày sử dụng điện thực tế.
EVN Hà Nội sẽ căn cứ trên các nghị định cũng như thông tư hướng dẫn của cơ quan quản lý nhà nước.
Và mức sử dụng điện của từng bậc thang sẽ được điều chỉnh theo ngày sử dụng thực tế của kỳ ghi chỉ số hóa đơn đó.
Chủ tịch EVN, Petrolimex hứa không để thiếu điện, xăng dầu.
Ngày 3 tháng 3 vừa qua, tại cuộc gặp mặt đầu xuân của Thường trực Chính phủ với các doanh nghiệp nhà nước tiêu biểu.
Chủ tịch EVN và Petrolimex đã có những cam kết với chính phủ về việc đảm bảo quyền lợi cho người dân.
Qua ghi nhận, trong buổi gặp, ông Đặng Hoàng An, Chủ tịch Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cho biết.
Sau 69 năm phát triển, quy mô hệ thống điện Việt Nam đứng số 1 Đông Nam Á.
Dù vậy, EVN gặp nhiều khó khăn trong năm 2023, trong đó đã để xảy ra thiếu điện tại miền Bắc vào cuối tháng 5 đầu tháng
Nguyên nhân được cho là lượng điện tiêu thụ tăng mạnh trong khi thủy điện, một trong hai nguồn cung chính, bị sụt giảm huy động do hạn hán.
Ngân hàng Thế giới ước tính phí tổn kinh tế của các đợt mất điện thời điểm đó khoảng 1,4 tỷ USD.
Tương đương với 0,3 GDP.
Theo ông An, tình trạng thiếu điện dù chỉ diễn ra trong thời gian ngắn.
Nhưng đã ảnh hưởng lớn đến đời sống, sản xuất, kinh doanh của người dân và doanh nghiệp.
Từ thực tiễn, đây là bài học sâu sắc mà EVN vẫn đang tiếp tục phân tích, mổ xẻ.
Có biện pháp khắc phục để thực hiện nhiệm vụ tốt hơn trong thời gian tới.
Bên cạnh đó, EVN cũng đã có nhiều kết quả tích cực.
Trong năm qua, khối lượng đầu tư của EVN đạt 90.997 tỷ đồng.

87.545 tỷ đồng, cao nhất khối của các tập đoàn, tổng công ty nhà nước.
Khởi công được 146 dự án.
Đóng điện hoàn thành 163 dự án cấp điện áp 110 đến 600 kV.
Chỉ tiêu tổn thất điện năng, chỉ số tiếp nhận điện năng.
Độ tin cậy cấp điện cho khách hàng nằm trong top 4 ASEAN.
Chuyển đổi số và tự động hóa của EVN có nhiều kết quả tích cực như 100%.
Dịch vụ điện được cung cấp trực tuyến mức độ 4.
Có 96,3% khách hàng thanh toán không dùng tiền mặt.
Số trạm biến áp 110 220 kV được tự động hóa hoàn toàn.
Vận hành không người trực.
EVN đã cấp điện cho 11 trên 12 huyện đảo.
Bao gồm cả huyện đảo Trường Sa.

99,6 số hộ dân nông thôn đã được sử dụng.
Số xã đạt tiêu chí số 4 trong chương trình mục tiêu quốc gia nông thôn mới.
Tập đoàn và các đơn vị đã nộp ngân sách nhà nước 21.000 tỷ đồng.
Qua đó, lãnh đạo EVN khẳng định năm hai nghìn.
Hai mươi bốn, EVN quyết tâm bằng mọi nỗ lực.
Mọi giải pháp thực hiện các nhiệm vụ chính trị chủ chốt.
Trong đó đảm bảo đủ điện cho sản xuất kinh doanh và sinh hoạt của nhân dân.
Để đáp ứng mục tiêu tăng trưởng GDP từ.
6 đến 6,5, không để thiếu điện trong mọi tình huống như Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo.
Mặt khác, EVN đã chuẩn bị kịch bản nhu cầu điện tăng trưởng cao.
Tức 9,18% hoặc cao hơn, sản lượng điện toàn hệ thống có thể đạt 306,4 tỷ kW.
Tức tăng 26 tỷ kW so với năm 2019.
Cùng với điện, giá xăng dầu cũng là mặt hàng được chính phủ nhiều lần yêu cầu.
Các bộ ngành địa phương, doanh nghiệp đảm bảo nguồn cung ứng cho nền kinh tế trong mọi trường hợp.
Theo ông Phạm Văn Thanh, Chủ tịch Tập đoàn Xăng dầu Việt Nam Petrolimex.
Năm 2024 được dự báo tiếp tục còn nhiều khó khăn.
Để thị trường xăng dầu Việt Nam tiếp tục phát triển lành mạnh, công khai, minh bạch, hiệu quả hơn nữa.
Petrolimex đề nghị Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo xây dựng.
Và ban hành mới nghị định về kinh doanh xăng dầu, thay thế nghị định số 83, 65 và.
Theo hướng dẫn nâng cao chất lượng của các đầu mối kinh doanh xăng dầu như nâng điều kiện làm thương nhân.
Phân phối về kho cảng, doanh nghiệp chủ động nhất định về vật chất, kỹ thuật và tài chính.
Ngoài ra, Chủ tịch Tập đoàn Xăng dầu Việt Nam Petrolimex cho biết.
Petrolimex quyết tâm phấn đấu hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ sản xuất, kinh doanh.
Đảm bảo sản xuất, kinh doanh an toàn, giữ vai trò chủ đạo trong việc bình ổn giá xăng dầu, góp phần đảm bảo an ninh năng lượng quốc gia.